Sau làn sóng đi bộ về quê của các lao động ngoại tỉnh mắc kẹt ở Hà Nội trong thời gian giãn cách.
Đến nay, khi mà các công trình xây dựng bắt đầu lục đục quay lại hoạt động.
Thì lại đối mặt với một số vấn đề vô cùng khó giải quyết, đó là chuyện thiếu nhân công.
Gần 2 tháng Hà Nội siết chặt mọi hoạt động để chống dịch, số lượng lao động tự do ở Hà Nội giảm đi rất nhiều.
Và khi bắt đầu dục dịch hoạt động trở lại, các công ty, xí nghiệp, đặc biệt là các công trình xây dựng.
Lại thiếu vắng công nhân một cách nghiêm trọng.
Những người lao động này đều không được đào tạo chuyên nghiệp.
Chuyện một người chưa hề biết xây dựng nhưng sẵn sàng sắn áo đi làm công nhân xây dựng là chuyện thường ngày.
Họ ra công trường, những người biết sẽ chỉ cho người không biết, khéo léo thì làm giỏi.
Còn chẳng khéo thì cũng có đủ mọi việc để họ có thể vận sức để làm.
Chính vì thế nên việc an toàn lao động hay những quyền lợi cho mình họ đều không nắm được.
Hoặc thậm chí không quan tâm. Người lao động hiện giờ cũng rất thực dụng.
Có những người tính tiền theo ngày, chỉ cần chậm một ngày họ sẵn sàng bỏ việc.
Họ không cần biết đến.
Trách nhiệm cũng như nghĩa vụ của họ khi bắt tay vào làm, một người lao động tự do chia sẻ.
Nên có những chế tài quy định hoặc có cách tuyên truyền sâu rộng hơn để nhóm người lao động này.
Hiểu rõ hơn về quyền lợi cũng như trách nhiệm của mình khi bắt tay vào làm thuê cho bất kỳ ai.
Đồng thời với chuyện đó, việc tự nâng cao tay nghề cũng như học tập một cách nghiêm túc.
Và chuyên nghiệp với ngành nghề mình muốn làm, cũng là cái mà người lao động tự do.
Cần phải xem xét một cách nghiêm túc, tuyệt đối không làm việc theo kiểu thỏa thuận miệng.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.